Chiều 16 tháng 10, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis.
Ngay khi ông James Mattis đến thành phố Hồ Chí Minh cho chuyến làm việc 2 ngày tại đây. Đây cũng là lần thứ hai trong năm 2018 ông James Mattis thăm Việt Nam.
Hoan nghênh chuyến công tác của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ đến thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng và mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau, vì lợi ích hai nước.
góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Bí thư Nguyễn Thiện Nhân cảm ơn Hoa Kỳ đã ủng hộ và hỗ trợ Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc.
Đặc biệt là việc tham gia đào tạo lực lượng cho bệnh viện giã chiến của Việt Nam làm nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Về phần mình, Bộ trưởng James Mattis cũng cho rằng quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ sẽ mang lại lợi ích cho hai bên.
Góp phần vào hòa bình và ổn định tại khu vực.
Việt Nam là một phần trong chuyến công du châu Á của ông Mattis.
Sau khi rời Việt Nam, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ sẽ đến Singapore dự cuộc gặp thường niên Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN từ ngày 18 tháng 10.